Để từng bước thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Các cấp hội nông dân đã có nhiều cách làm hay, nhiều mô hình phát triển kinh tế có hiệu quả.
Với mục tiêu là giảm hộ nghèo ở các địa phương, hoàn thành tiêu chí về thu nhập.
Nông dân tỉnh Quảng Trị đã và đang nỗ lực đóng góp công sức trong tiến trình xây dựng nông thôn mới.
Bà Lê Thị Lợi là hội viên của Hội Nông dân xã Cam Thành, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Để phát triển kinh tế gia đình ổn định, bà Lợi đã xây dựng một mô hình trang trại tổng hợp.
Mỗi năm cho thu nhập hàng trăm triệu đồng. Một thành viên của Hội Nông dân, bản thân tôi cũng rất thiết tha xây dựng nông.
bà lợi đã xây dựng một mô hình trang trại tổng hợp mỗi năm cho tôn nhập hàng trăm triệu đồng
Thời gian qua, các cấp hội nông dân ở tỉnh Quảng Trị đã tuyên truyền và hướng dẫn cho bà con nông dân.
Cải tạo vườn tạp, xây dựng nhiều vườn mẫu để phát triển kinh tế.
Hội Nông dân tỉnh Quảng Trị đã ký kết với các ngân hàng và quỹ hỗ trợ nông dân với tổng nguồn vốn dư nợ.
Hơn 1.600 tỷ đồng, cho vay gần 37 lượt hội viên.
Xây dựng mô hình trang trại, gia trại, qua đó đã giúp hơn 5 hộ thoát nghèo.
Hội nông dân các cấp tiếp tục vận động nông dân phát huy vai trò chủ thể của nông dân trong xây dựng nông thôn mới.
Tới đây chúng tôi sẽ mở mang các cái mô hình trang trại nuôi gà, mô hình sản xuất lúa hữu cơ, trang trại chăn nuôi bò chất lượng cao.
Phát triển nhiều hộ nông dân là phải là từ đủ ăn.
Và phát triển lên để làm giàu.
Trong tiến trình xây dựng nông thôn mới, các cấp hội nông dân ở tỉnh Quảng Trị đã vận động hội viên hiến gần 310.000 hectare đất.
Hơn 300.000 ngày công và chặt bỏ hàng trăm nghìn cây để xây dựng cơ sở hạ tầng.
Hội Nông dân tỉnh Quảng Trị xác định muốn xây dựng nông thôn mới phải lấy người dân làm chủ thể.
Vấn đề cốt lõi là thu nhập của người dân được tăng lên, từ đó có điều kiện tham gia vào các mục tiêu xây dựng nông thôn mới một cách bền vững.